Trung tâm Y tế huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình cho biết, phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên, huyện Hoa Lư vừa tiếp nhận cách ly và điều trị thêm 2 ca bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2 là bệnh nhân số 1378 và 1379, nâng tổng số bệnh nhân đang điều trị tại đây lên 3 trường hợp.